Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia đã diễn ra hội nghị Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp với chủ đề Phát triển mạnh mẽ doanh nghiệp hội nhập, hiệu quả và bền vững.
Khoảng 1.000 doanh nghiệp trên cả nước đã tham dự hội nghị này.
Tại hội nghị, các thành viên chính phủ, các bộ trưởng đã đối thoại với cộng đồng doanh nghiệp trong việc bảo đảm môi trường đầu tư kinh doanh an toàn và thuận lợi.
Các chính sách, chương trình, hành động hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Đồng thời, các thành viên chính phủ lắng nghe ý kiến của doanh nghiệp, chuyên gia, hiệp hội tổ chức quốc tế và cam kết nỗ lực cùng chính phủ thúc đẩy lực lượng doanh nghiệp phát triển hiệu quả và bền vững trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Sau hơn 30 năm đổi mới, khu vực doanh nghiệp ngày càng phát huy và khẳng định vai trò, vị trí quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội quốc gia, tinh thần khởi nghiệp kinh doanh ngày càng mạnh mẽ.
Thể hiện qua số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới tăng cao liên tục trong 5 năm gần đây.
Trung bình, giai đoạn 2016-2019, mỗi năm có trên 126.000 doanh nghiệp thành lập mới.